củi như thế này đã được chưa ạ
Dễ dàng hơn. Đấy, răm răm răm răm như thế này để cho nó dễ dễ cháy. Có thể dùng cỏ khô, lá cây khô. Kiếm cho anh thêm một chút củi khô. Trong trường hợp này, nhân vật đã lựa chọn chẻ nhỏ cành cây, che nứa khô như mùn cưa. Nó khô khô cỡ như thế này này thì anh lát anh nướng cá không thế này không đủ đâu. Việc này sẽ hỗ trợ tích cực cho việc nhóm lửa. Dạ vâng ạ. Em tìm. Củi như này đã được chưa ạ? Cánh cá này, cánh con cá ra.
Ok, chỗ đấy được rồi, cảm ơn em.
Dư sức qua cầu.
Làm một nồi lẩu khéo cũng vừa.
Củi này chắc đủ đấy, đợi tí anh kiếm một chút công cụ để anh làm thành một cái bếp con con.
Cái suất này cao giá.
Đây đây đây đây đây đây. Ngồi xuống.
Rồi ok. Lấy cả dài như thế ạ.
Anh mà muốn nó chết thì nó chết. Rồi. Em lấy vui nhỉ.
Nhân vật nam đã sử dụng một viên pin và giấy bạc bọc kẹo cao su để tạo ra lửa.
Đây là một trong những phương pháp tạo ra lửa dễ thành công nhất mà không quá mất sức.
Tuy nhiên phải là loại pin còn điện và đủ sáng.
Phần giấy bạc phải đủ dài và hẹp ở giữa như thế này.
Mới tạo ra ngọn lửa thành công.
À.
Có lửa đây.
Bắt lửa rồi này. Thế là có lửa.
Mình nghĩ rằng là.
Cái kỹ năng làm ra lửa là.
Kỹ năng mà mình nghĩ rằng nó là quý báu nhất.
Đối với bất cứ ai, tại vì là.
Kỹ năng dùng lửa như thế mình có thể sinh tồn được ở mọi nơi.
Anh ơi, cho cá vào nướng đi.
Anh học những kỹ năng này ở đâu đấy ạ?
Còn nhiều cái siêu lắm mà em chưa biết được hết đâu.
Trước khi mà tham gia chương trình ấy, mình dành ra khoảng 3 hôm.
Mình xem lại các.
Cái video này, các cái.
Tra ở trên Google này.
Trong những lần đi làm chẳng hạn ấy.
Thì mình cũng là người hay tò mò.
Thì mình hay hỏi. Đã từng trao đổi là mình tương đối tự tin.
Khi mà bước chân vào rừng.
Cái que này có vẻ là nó không chịu nữa rồi em ơi. Rồi.
Con cá này.
Vị xiên nó không được chắc.
Lúc nãy thì mình gỡ ra một lần rồi.

Mấy ba cái que này nhá. Dạ, em nhớ rồi. Đó. Này.
Cái nước mà anh em mình dự trữ ấy.
Nó không còn nhiều đâu. Có khi là anh phải kiếm cách.
Anh lọc ít nước ở đây để mình mang theo.
Em để ý cái nhá.
Trong những tình huống cần sinh tồn.
Ở cạnh những con suối sẽ luôn đảm bảo.
Được cả đồ ăn và nguồn nước.
Kỹ năng làm sạch nước trước khi uống.
Dù nguồn nước đó từ đâu là một kỹ năng cần thiết.
Trong rừng để giảm thiểu nguy cơ bị.
Nhiễm khuẩn do uống phải nước bẩn. Việc này.
Là vô cùng quan trọng bởi nếu cơ thể nhiễm khuẩn.
Sức khỏe bị ảnh hưởng, khả năng.
Sống sót sẽ giảm.
Miếng vải này.
Bằng nước sạch. Đây sẽ là cái
Vật dẫn của chúng ta. Để.
Lọc nước từ nước bẩn thành nước sạch.
Này, chúng ta có thể lấy.
Nước ở dưới này.
Bây giờ tôi sẽ chế một cái máy.
Lọc nước với những vật dụng.
Nó là đơn giản vô cùng luôn.
Cái vật dẫn.
Nước đang chảy ra ở đây.
Là nước sạch và.
Miếng vải này là một cái.
Hấp dẫn cực kỳ tốt.
Chúng ta kê cái miệng ni lông ở đây.
Nước nhỏ xuống.
Vào đúng bi đông. Chúng ta phải.
Đi để làm việc khác, rất là đơn giản.
Với phương pháp lọc nước đơn giản như thế này.
Hoàn toàn dễ thực hiện.
Với những vật dụng mang theo.
Ít nhất nguồn nước sử dụng.
Sẽ được trong và sạch hơn.
Phải chín rồi đấy nhỉ?
Chắc chắn là chín luôn anh ạ.
Tại vì em còn không phân biệt được.
Than với cá luôn. Em thấy.
Sau quá trình vất vả để có được bữa tối.
Giờ là lúc hai nhân vật tận hưởng thành quả của mình.
Trước khi trời tối quá muộn.
Cá có ngon hơn thằn lằn không?
Khi lạc trong rừng, việc tìm đến một con suối.
Có thể tìm thấy vô số thực phẩm.
Từ động thực vật ở trong môi trường nước hay ở ven bờ.
Trong trường hợp.
Bắt buộc phải tạo ra lửa.
Hãy tận dụng tất cả các vật dụng.
Kể cả việc phải phá bỏ một số vật dụng mang theo.
Việc lọc nước sẽ giúp loại bỏ phần nào.
Nguy cơ bị nhiễm khuẩn do uống phải nước bẩn.
Trong rừng trời tối muộn nhanh hơn.
Nên việc di chuyển cần phải nhanh chóng.
Lúc này hai nhân vật buộc phải di chuyển lên cao để an toàn.
Bởi nếu qua đêm ở cạnh những con suối.
Rất có thể gặp những cơn lũ bất ngờ.
Ở lại trong rừng với những nỗi sợ.
Thực sự là một thách thức với bất cứ ai.
Tìm một nơi trú ẩn an toàn.
Ban đêm liệu có điều gì nguy hiểm?
Thanh Huyền cũng vượt qua được nỗi sợ của chính mình.
Tất cả sẽ có trong phần tiếp theo của chương trình Kỹ năng sống.